Ngày 27 tháng 12, Công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị cũng đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Dũng, cán bộ làm công tác xóa đói giảm nghèo.
Tại xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn tố cáo của người bị hại, từ năm 2016 đến năm 2017, Nguyễn Văn Dũng đã lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản của nhiều hộ dân ở địa phương với tổng số tiền 116 triệu 100 nghìn đồng.
Với hình thức sẽ giúp các hộ dân này có nhà mới từ nguồn hỗ trợ của các chương trình dự án.
Nguyễn Văn Dũng đã yêu cầu các hộ nộp một khoản tiền để lo lót.
Tuy nhiên đã hơn một năm nay, những hộ này vẫn không có nhà mới.
Hiện lực lượng công an huyện Đắk Rông đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ án.